Tháng 3, trong tiết trời se lạnh của những ngày đầu xuân, trên những con đường Hà Nội như khoác lên mình một tấm áo mới, vừa bình dị, thân quen, vừa thanh cao lại vừa mang một sắc màu rêu phong cũ kỹ, nhưng cũng mới lạ đến bất ngờ.
Đó chính là hình ảnh của những con phố ngập bóng hoa sưa với màu trắng thanh cao đặc trưng. Những ngày này chỉ cần đi dạo một vòng là ta có thể khám phá rất nhiều địa điểm hoa sưa nở trắng xóa.
Đến hẹn lại lên, khi tháng 3 về, khắp phố phường Hà Nội lại phủ trắng một màu hoa xưa. Những bông hoa nhỏ li ti, mang vẻ đẹp lãng mạn, mong manh và tinh tế, từ lâu đã trở thành một biểu tượng, một nét chấm phá không thể thiếu cho tháng 3 ở Hà Nội.
Cái màu rất là nhẹ nhàng, rất là duyên dáng và rất là cổ kính mà nó đặc trưng của cái không khí, không gian Hà Nội từ cổ xưa đến nay.
Tôi rất là thích ở đây, đến cái tiết xuân này thì tôi lại ngày nào cũng ra thường xuyên, nhất là những ngày ấm áp thì gặp cả những cái chị mà các cơ quan mặc áo dài quần trắng đến chụp ảnh, nhất là thời tiết ấm của mùa xuân, suốt đến một tuần liền các đoàn đến chụp ảnh ở đây và các khách nước ngoài nữa.
Khi hoa nó nở ra rất là đẹp, cứ chiều chiều thì mọi người chụp ảnh ra đây để tìm những cái bức ảnh để lưu niệm lại cái cây hoa sưa này, nó tô đẹp sáng sủa.
Rất là nổi bật ở con đường này, nhìn nó rất là long lanh và nó tráng lệ.
Hoa xưa nở trắng từng chùm và thơm, nhanh nở nhưng chóng tàn. Có khi chỉ qua vài ngày, những tán lá xanh mướt đã được thay thế bởi một màu trắng muốt của hoa.
Chính vì cái sự vội đến rồi lại vội đi ấy mà những người yêu hoa xưa cũng tranh thủ những ngày này để thưởng hoa và lưu lại những hình ảnh đáng nhớ.
Đặc biệt với những du khách ghé thăm Hà Nội thì đây là khoảnh khắc không thể bỏ qua. Mình thấy rất là đẹp, rất là thích, cái này đặc trưng của thành phố Hà Nội mà ở trong Nam nó không có.
Thấy đẹp nên là mình muốn ghi lại cái cảm nhận của mình khi mà đến nơi đây. Khi mà tôi đến đây thì tôi cảm thấy những cành hoa sưa nó rất là tinh khiết giữa những cái bụi bặm của thành phố, với cả cái mùi hương của.
Hoa sưa thì cũng rất là thơm, đứng ở xa mà tôi cảm thấy nó có mùi hương thoang thoảng của cái cánh hoa sưa đấy. Hoa sưa mọc rải rác ở Hà Nội, nhưng đẹp nhất vẫn là ở đường Thanh Niên, Hồ Tây, Hồ Giảng Võ và trên phố Đinh Tiên Hoàng.
Những cảnh hoa xưa rủ trắng những con đường khiến cho Hà Nội bỗng trở nên đẹp lãng mạn hơn bao giờ hết.